Động lực tăng trưởng kinh tế từ năm 2020 tại tp hcm chủ yếu dựa vào doanh nghiệp tư nhân và đầu tư nước ngoài.
Đây là một trong những mục tiêu và giải pháp trọng tâm mà Ban chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 10 đưa ra.
Tại hội nghị lần thứ 34 diễn ra trong hai ngày 29 và 30 tháng 11.
Năm 2005, đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh, nhà nước chiếm 32%, còn lại là doanh nghiệp tư nhân và nước ngoài.
Dự kiến năm 2020, đầu tư nhà nước chỉ còn 16%, còn 84% là doanh nghiệp tư nhân và đầu tư nước ngoài.
Đầu tư nhà nước chủ yếu dành cho phát triển hạ tầng kinh tế, dịch vụ là chính.
Đầu tư sản xuất kinh doanh cơ bản, nhà nước sẽ không đầu tư.
Như vậy, động lực tăng trưởng kinh tế từ năm 2020 chính là doanh nghiệp tư nhân và đầu tư nước ngoài.
Đầu tư nhà nước cùng với việc quy hoạch, xây dựng chính sách của nhà nước có vai trò dẫn dắt.
Thu hút đầu tư tư nhân và đầu tư nước ngoài.
Đòi hỏi môi trường đầu tư của thành phố cần thay đổi, tăng cường đối thoại với doanh nghiệp.
Bắt kịp nhu cầu của xã hội, thị trường quốc tế, đáp ứng yêu cầu của doanh nghiệp, nhà đầu tư, môi trường sống.